Bộ Giao thông Vận tải vừa có yêu cầu đối với các nhà thầu và đơn vị liên quan đến việc sửa chữa cầu Vàm Cống.
Theo đó, trước ngày 15 tháng 8, việc sửa chữa dứt điểm các vị trí hư hỏng mặt đường của đường dẫn cầu Vàm Cống.
Cây cầu nối thành phố Cần Thơ với tỉnh Đồng Tháp phải được hoàn thành.
Vị trí đang bị hư hỏng là đường dẫn cầu Vàm Cống do nhà thầu thi công Hàn Quốc.